Liên quan đến vụ bắt cóc cháu bé 2 tuổi xảy ra tại xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Công an tp Hà Nội cho biết đơn vị đã quyết định khởi tố vụ án hình sự để điều tra.
Làm rõ vụ án bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào chiều ngày 19 tháng 9, Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo xảy ra vụ bắt cóc bé gái 2 tuổi.
Rồi đòi tiền chuộc 1,5 tỷ đồng tại một khu đô thị trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Bé gái sau đó đã bị sát hại.
Quá trình điều tra, công an xác định nghi phạm gây án là Giáp Thị Huyền Trang, chú tỉnh Hưng Yên.
Hơn một ngày sau khi xảy ra vụ án, cảnh sát phát hiện thi thể nữ giới ở khu vực hạ lưu sông Đuống.
Gần cầu Phù Đồng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Kết quả giám định ADN xác định thi thể người phụ nữ trên là Giáp Thị Huyền Trang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đang tập trung phối hợp điều tra.
Làm rõ nội dung vụ án để xử lý theo quy định pháp luật.